Thưa quý vị, để đưa thủy sản ra nuôi ở vùng biển mở ra, cần phải có lồng bè công nghiệp và phải có quyền giao biển cho các tổ chức cá nhân lâu dài.
Mặc dù Luật Thủy sản 2017 có nội dung giao biển để nuôi trồng không quá 30 năm, nhưng đến nay hiếm có tỉnh nào làm được, và nếu không giao biển thì người dân sẽ mãi nuôi bằng lồng bè thủ công. Giải pháp chuyển đổi nghề bền vững đối với ngư dân từ khai thác sang nuôi trồng được cho là giải pháp trọng tâm của nhiều địa phương, vì dân gắn biển, hiểu biển, tư liệu sản xuất chính của họ là tàu biển. Song để chuyển đổi nghề hiệu quả cho ngư dân thì vấn đề sắp xếp bàn giao mặt nước cho dân cần.
Ngoài việc phải liên kết thành lập các hợp tác xã, còn phải đo đạc cũng như có đánh giá tác động môi trường trong hồ sơ xin bàn giao. Do Quảng Ninh có đặc thù nhiều đảo, nếu tính toán việc bàn giao theo quy định về thẩm quyền đang gặp vướng. Đặc thù Quảng Ninh.

Tất cả đang chờ quy hoạch không gian biển cấp quốc gia và việc giao mặt biển là vấn đề lâu dài và khó khăn, nhưng thời gian tới các địa phương cũng cần sớm chủ động triển khai để giúp ngư dân giảm khai thác ven bờ, chuyển đổi nghề bền vững.